Còn vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua, trên đường Ca Văn Thỉnh thuộc khu vực phường Phú Khương.
Thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô vận tải.
Với xe mô tô làm một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô chở phế liệu mang biển kiểm soát 54M 3041 do Nguyễn Văn Sơn Em.
Trú tại xã An Thới, huyện Mỏ Cày Nam điều khiển, đang băng qua đường, bất ngờ va chạm.
Với xe mô tô biển kiểm soát 71B2 37295 do chị Bùi Thị Hoa Liên trú tại thị trấn Rồng Trôm, huyện Rồng Trôm điều khiển.
Sau cú va chạm mạnh, chị Liên ngã văng xuống đường, cách xe ô tô con khoảng 4 mét và tử vong ngay sau đó.
Xe mô tô bị hư hỏng nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn hiện đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.